Công ty cổ phần Đà Nẵng Dawaco vừa thông báo về tình hình nhiễm mặn tại nhà máy nước Cầu Đỏ.
Với độ mặn ở mức là hơn 1.200 mg trên lít và qua đó thì nhằm kêu gọi người dân cũng như là du khách trên địa bàn.
Sử dụng nước sinh hoạt tiết kiệm nhất có thể.
Tính đến lúc 16 h 30 phút ngày 19 tháng 8, nguồn nước thô tại cửa thu nước của nhà máy nước Cầu Đỏ.
Bị nhiễm mặn và độ mặn lên đến hơn 1.200 mg trên lít.
Do đó, việc cấp nước trên toàn thành phố Đà Nẵng tại một số khu vực thuộc cuối nguồn thì sẽ bị thiếu hoặc là yếu.
Cùng với việc khắc phục tình trạng thiếu nước, công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng Dawaco tiếp tục khai thác.
Tối đa công suất tại các nhà máy và đồng thời điều tiết nước trên mạng lưới.
Dự kiến là từ 23 giờ đến 5 giờ hàng ngày thì sẽ giảm áp lực và lưu lượng ở khu vực quận Hải Châu và một phần quận Thanh Khê.
Để tăng áp lực cho khu vực Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn và Liên Chiểu.
Do đó thì tại khu vực nước còn yếu cần phải có biện pháp lấy nước cũng như là dự trữ từ khoảng 23 giờ 30 phút hàng ngày cho sinh hoạt.